Thưa quý vị, Trần Văn Nghĩa, 51 tuổi, trú tại huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Vừa bị công an huyện Tân Biên tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người, nạn nhân chính là vợ của đối tượng.
Nhận tin báo trên địa bàn xảy ra vụ án chồng dùng xăng đốt vợ, công an xã Tân Lập đã triển khai lực lượng phối hợp.
Và các đội nghiệp vụ của công an huyện Tân Biên đến ngay hiện trường tiến hành điều tra xác minh.
Và đưa đối tượng Trần Văn Nghĩa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Nghĩa khai nhận vào tối ngày 1 tháng 11, hai vợ chồng xảy ra cự cãi, sẵn cồn trong người.
Nghĩa đã lấy xăng tạt vào vợ rồi châm lửa để hù dọa, nhưng lúc này lửa bùng lên người.
Làm nạn nhân bị bỏng mức độ 2, diện tích bỏng là khoảng 43%, đến nay sức khỏe đã dần ổn định.
Lừa đảo bằng hình thức tâm linh, Trần Thị Xoa đã chiếm đoạt của một nạn nhân tổng số tiền là trên 1,6 tỷ đồng.
Đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Từ năm 2017, thông qua việc xem bói làm lễ, Trần Thị Xoa quen biết nạn nhân.
Đến đầu tháng 5 năm 2023, do đầu tư chứng khoán thua lỗ dẫn đến nợ nần.
Xoa nảy sinh ý định lợi dụng niềm tin tâm linh của bị hại để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng đã ba lần yêu cầu nạn nhân chuyển tiền làm lễ đáo cung, cắt vía âm đổi vía dương.
Rồi chiếm đoạt tổng số tiền 1,63 tỷ đồng. Toàn bộ số tiền này đối tượng dùng để đầu tư chứng khoán.
Sau đó thua lỗ và mất trắng.
Công an tỉnh Nghệ An cũng vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lô Thị My và Lo Bún Ma.
Cùng chú tại huyện Kỳ Sơn về hành vi mua bán người.
Đầu tháng 10, Công an huyện Kỳ Sơn tiếp nhận đơn tố giác của một phụ nữ bị hai đối tượng lừa sang Trung Quốc bán lấy chồng.
Sau khi thu thập đầy đủ các tài liệu chứng cứ, công an huyện Kỳ Sơn đã bắt giữ hai đối tượng Lô Thị My và Lo Bún Ma.
Lấy chồng người Trung Quốc, khoảng tháng 6 năm 2014, My đặt vấn đề với Ma tìm người đưa sang Trung Quốc để được chia hoa hồng.
Sau khi thống nhất thì các đối tượng đã tiếp cận dụ dỗ đưa nạn nhân vượt biên trái phép và bán cho một người đàn ông Trung Quốc với giá là 200 triệu đồng.
Cao Bằng là một địa bàn miền núi với rất nhiều đường mòn lối mở.
Do vậy, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy trên tuyến biên giới là cuộc chiến đầy cam go và nguy hiểm.
Với tinh thần chiến đấu dũng cảm mưu trí, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Cao Bằng đã bắt giữ.
Triệt phá nhiều vụ án, nhiều đường dây ma túy, góp phần giữ vững tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội nơi biên cương của Tổ quốc.
9 tháng đầu năm 2023, toàn lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng đã phát hiện, bắt giữ và xử lý 253 vụ, 366.
Đối tượng có hành vi phạm tội về ma túy.
Tăng vật thu giữ trên 50 bánh heroin, 452 gram và 17 viên ma túy tổng hợp, 1.649 cái thuốc phiện, 74 gram thuốc phiện, 0,02 gram cần sa. Trong thời gian qua, lực lượng phòng chống ma túy của Công an tỉnh Cao Bằng đã triệt phá nhiều chuyên án lớn, bóc gỡ nhiều đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy có yếu tố liên tỉnh xuyên quốc gia, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Công tác phối hợp với các lực lượng hải quan, biên phòng trong công tác đấu tranh phòng chống ma túy luôn được chú trọng. Tội phạm ma túy có tổ chức được kiềm chế.
Không làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng Công an Nhân dân.
Đặc điểm của tội phạm ma túy là những tội phạm rất nguy hiểm. Chúng thường được trang bị các loại vũ khí nóng.
Đặc biệt là những tội phạm trên tuyến đường dài, chúng đều có những loại vũ khí mà được trang cấp từ bên nước ngoài.
Đặc biệt là khu vực Tam Giác Vàng.
Do vậy là mỗi lần chiến đấu hay là đấu tranh đối với loại tội phạm này.
Lực lượng chức năng cũng phải chuẩn bị rất là kỹ càng, xây dựng phương án đánh bắt.
Cũng như là các phương án để triển khai thực hiện cần phải đồng bộ.
Và quyết liệt hơn so với cả các loại tội phạm khác.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh, hàng năm lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng.
Đã phát huy tốt vai trò của lực lượng chuyên trách trong công tác phòng chống ma túy.
Luôn bám sát địa bàn, dựa chắc vào nhân dân, tổ chức giả soát, điều tra, xác minh.
Và trinh sát thực địa nắm tình hình hoạt động của các đối tượng vận chuyển ma túy.
Xác định những biện pháp đấu tranh ngăn chặn, nhất là hoạt động vận chuyển ma túy có vũ khí qua biên giới.
Chỉ đạo của Bộ Công an về việc đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến Đông Bắc.
Công an tỉnh Cao Bằng đã có phương án số 2057 để đấu tranh với loại tội phạm này.
Xác định tuyến địa bàn trọng điểm mà các đối tượng ma túy lợi dụng để hoạt động.
Làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, xác định con người và những biểu hiện liên quan đến hoạt động phạm tội về ma túy.
Để có biện pháp, phương án đấu tranh phù hợp và có hiệu quả.
Có thể thấy, cuộc chiến với tội phạm ma túy vùng biên vẫn luôn diễn biến cam go.
Và khốc liệt với muôn vàn khó khăn nguy hiểm.
Song với bản lĩnh chính trị vững vàng, tinh thông nghiệp vụ và tinh thần chiến đấu dũng cảm.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Cao Bằng luôn xác định rõ vai trò nòng cốt.
Chuyên trách của mình trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Các anh không ngần ngại gian nan mà sẵn sàng đương đầu, gan dạ chiến đấu.
Quyết tâm ngăn chặn hiểm họa ma túy vào địa bàn tỉnh.
Và bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân nơi tuyến đầu biên giới.
Sáng nay, một đám cháy đã xảy ra tại cửa hàng chăn ga gối nệm Vạn Thành.
Ở số nhà 485 Trần Hưng Đạo, phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Định.
Đã kịp thời có mặt khống chế ngọn lửa, dập tắt đám cháy.
Vào khoảng 10 rưỡi, ngọn lửa xuất hiện ở cửa hàng rồi bùng lên dữ dội.
Toàn bộ người dân có mặt trong cửa hàng đã kịp thời tháo chạy ra bên ngoài.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhanh chóng điều 5 phương tiện xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tiếp cận hiện trường xử lý đám cháy.
Sau hơn một giờ nỗ lực cứu chữa, đám cháy được khống chế và dập tắt.
Tại hiện trường, nhiều ga đệm mút được mang ra khỏi khu vực cháy.
Đồng thời lực lượng chức năng tập trung bảo vệ an toàn phòng cháy cho các nhà dân xung quanh.
Rất may là vụ cháy không gây thiệt hại về người và nguyên nhân đang được điều tra làm rõ.
Đang theo dõi bản tin nhịp sống 24/7. Kính thưa quý vị, thực hiện quy chế phối hợp giữa các sở ngành địa phương, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổng hợp công bố rộng rãi danh sách các cơ quan trả lời trễ hẹn. Đây là một trong những nội dung đáng chú ý được lãnh đạo thành phố khẳng định tại phiên họp kinh tế xã hội tháng 10, nhiệm vụ giải pháp trọng tâm cuối năm 2023 mới đây. Tại phiên họp, nhiều lãnh đạo sở ngành đã góp ý về quy chế phối hợp.
Giữa các sở, ngành, quận, huyện theo quyết định 2536 năm 2022 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi nhìn nhận.
Việc phối hợp có cải thiện nhưng chưa nhiều, chưa lớn.
Còn tình trạng đùn đẩy trách nhiệm, không rõ quan điểm, chính kiến.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi đề nghị việc hỏi.
Việc trả lời câu hỏi phải rõ ràng, đảm bảo tiến độ.
Trong quá trình thực hiện phối hợp, người chủ trì phải rõ việc.
Muốn ai tham gia ý kiến thế nào, khi nào xong phải theo dõi tiến độ.
Vướng mắt và báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Còn các cơ quan phối hợp phải trả lời rõ ý kiến khi được hỏi, đảm bảo thời gian.
Ủy ban nhân dân thành phố sẽ ra soát, không phải việc gì cũng lấy ý kiến tất cả các cơ quan.
Nhưng việc nào thuộc thẩm quyền Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thì thành viên của Ủy ban Nhân dân thành phố phải có ý kiến.
Đồng thời đề nghị hàng tháng có tổng hợp, công bố rộng rãi các cơ quan trễ hạn.
Người dân có nhu cầu đổi giấy phép lái xe mô tô từ vật liệu giấy sang giấy phép lái xe vật liệu BAT.
Đăng ký nộp hồ sơ qua tổng đài để lấy số thứ tự về thời gian và địa điểm cấp đổi giấy phép lái xe.
Thuận tiện cho mình, tránh mất thời gian và công sức, gây quá tải cục bộ.
Tại các điểm tiếp nhận hồ sơ đổi giấy phép lái xe.
Đây là thông tin được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đưa ra tại buổi họp báo tổ chức vào chiều ngày 12 tháng 10.
Theo đó, thời gian qua, Bộ Công an đang chủ trì xây dựng dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tại dự thảo Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ đang lấy ý kiến góp ý.
Có nội dung đề xuất đổi toàn bộ giấy phép lái xe mô tô bằng vật liệu giấy sang vật liệu PET.
Nhằm thực hiện tốt hơn việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trong đó có tích hợp giấy phép lái xe.
Do đó, một số người dân có giấy phép lái xe mô tô bằng vật liệu giấy đã thực hiện thủ tục đổi giấy phép lái xe sang vật liệu PET.
Gây quá tải cục bộ, đồng thời ảnh hưởng đến chất lượng phục vụ người dân.
Tại các điểm tiếp nhận hồ sơ cấp đổi giấy phép lái xe.
Vì vậy, Sở Giao thông Vận tải đề nghị người dân thực sự có nhu cầu đổi giấy phép lái xe mô tô.
Từ vật liệu giấy sang giấy phép lái xe vật liệu PET, đăng ký nộp hồ sơ qua tổng đài.
Để lấy số thứ tự về thời gian và địa điểm cấp đổi giấy phép lái xe, thuận tiện cho mình.
Tránh mất thời gian và công sức, gây quá tải cục bộ tại các điểm tiếp nhận hồ sơ đổi giấy phép lái xe.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải khẳng định giấy phép lái xe mô tô bằng vật liệu giấy.
Vẫn tiếp tục sử dụng theo quy định hiện hành.
Hiện nay, Bộ Giao thông Vận tải chưa bắt buộc người dân phải thực hiện đổi giấy phép lái xe mô tô.
Từ vật liệu giấy sang vật liệu PET.
Giảm thiểu nguy cơ cháy nổ trong cao điểm cuối năm là nội dung trọng tâm.
Được nhấn mạnh tại hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 12 và chỉ thị số 4.
Của Ủy ban Nhân dân tp Hcm quán triệt, triển khai, thực hiện các nội dung chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ được tổ chức ngày 2 tháng 11.
Trong 5 năm qua, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra 1.532 vụ cháy.
Trong đó cháy chung cư là 62 vụ, làm chết 80 người, bị thương 171 người.
Thiệt hại tài sản ước tính gần 86 tỷ đồng.
Qua khảo sát, kiểm tra, đánh giá, toàn thành phố đang có 1.049 chung cư.
Trong đó có 531 chung cư vẫn còn tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Như hiện có 24 chung cư chưa nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy đưa vào sử dụng.
Cơ quan có thẩm quyền đã ban hành quyết định tạm đình chỉ.
Đình chỉ hoạt động đối với các bộ phận hoặc toàn chung cư là 14 cơ sở.
Cũng tại hội nghị, Thiếu tướng Nguyễn Thanh Hưởng, Phó Giám đốc Công an tp Hcm.
Đã quán triệt các nội dung chỉ đạo về tăng cường công tác phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Theo đó, cơ quan chức năng cần rà soát, tham mưu, đề xuất hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời các lực lượng cũng tăng cường kiểm tra, giám sát các cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ.
Như chung cư, nhà cao tầng, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh, karaoke, vũ trường, quán bar.
Trong thời điểm mùa mưa bão, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy công an tp Hcm.
Đã chủ động xây dựng phương án đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường thủy nội địa.
Với mục tiêu tính mạng con người là trên hết, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy công an tp hcm.
Đã thường xuyên kiểm tra nhắc nhở và hướng dẫn người dân chấp hành đúng quy định khi tham gia giao thông đường thủy.
Tại các bến bãi đò ngang chở khách, ngoài việc kiểm tra giấy phép liên quan đến hoạt động của phương tiện.
Người vận hành phương tiện, cảnh sát giao thông đường thủy yêu cầu các chủ phương tiện thường xuyên kiểm tra hệ thống an toàn.
Phao neo, phao cứu sinh nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho hành khách.
Song song đó, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đẩy mạnh công tác tuyên truyền trực tiếp.
Để các chủ bến bãi, chủ phương tiện, thủy thủ thuyền viên chấp hành nghiêm túc các quy định của luật giao thông đường thủy nội địa.
Chủ động bố trí lực lượng phương tiện, tổ chức công tác tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm hành chính trên các tuyến đường thủy thành phố.
Đặc biệt là những khu vực phức tạp, những điểm đen về trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Thành phố Hồ Chí Minh bước vào đợt triều cường mới, mức đỉnh triều trong đợt này cao, nhiều tuyến đường ven sông rạch bị ngập.
Đặc biệt là tại quận Bình Thạnh, khu dân cư phía dưới chân cầu kênh Thanh Đa bị triều cường tràn vào là do kè bảo vệ đã bị sạt lở.
Thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt tại khu vực Thanh Đa thuộc quận Bình Thạnh.
Trong đợt triều cường rằm tháng 9 này thì cứ tầm 18 đến 19 giờ thì triều cường sẽ dâng lên tràn vào nhà dân.
Làm ảnh hưởng đến sinh hoạt, đời sống cũng như là những phương tiện di chuyển vào khu vực này gặp nhiều trở ngại.
Giờ làm cái nền lên nữa thì nó đụng cái nóc nhà, đâu còn cái gì nữa đâu mà lên nữa.
Nếu mà lên cái nền nữa thì phải có tiền lên luôn cái nóc nhà.
Sống chung với nước ngập mấy chục năm, người dân khu vực Thanh Đa đã quá đổi quen thuộc với những hình ảnh này.
Nước dâng cao, bịch rác trôi lềnh bềnh dưới con hẻm. Để ngăn nước vào nhà, người dân phải dùng các tấm tôn để chặn lại.
Thế nhưng đây cũng chỉ là một giải pháp tạm thời.
Nhiều nhà cũng dọn dẹp đồ đạc kê lên cao.
Để tránh các vật dụng bị thấm nước, hư hỏng.
Bây giờ nó chỉ ngập cái đường hẻm này, nếu mà vô con đường này là 6 tấc, còn ở ngoài đó phải là một thước mấy, gần 2 thước. Dân ở đây một số đã di dời rồi. Bây giờ cái dãy nhà ở đây là người ta đã nâng nền lên từ từ hết rồi, tất nhiên là nâng nền lên cao cao cao nhiều luôn á. Thì bây giờ nó cũng không còn cái tình trạng nó ngập vô nhà đây, còn cái dãy ngoài này là kiểu như ngập hết. Tại đây có khoảng 200 mét kè bị sạt lở, các phần trụ kè đoạn này gần như bị nước nhấn chìm.
Tình trạng này đã diễn ra hơn 4 tháng nay nhưng chưa được khắc phục.
Đây là tuyến kè sung yếu bảo vệ khu đông dân phía trong.
Mỗi khi triều cường lên, mọi sinh hoạt của người dân bị ảnh hưởng, ai nấy đều phải lội trong nước.
Buôn bán được cái gì đâu, chứ giờ buôn bán gì mình ngồi trước nhà đó thì nước nó vô mình phải chịu.
Chứ giờ người ta chạy đường mà không lẽ giờ mình kêu người ta đừng chạy.
Đâu có ai chịu xuống dắt xe đâu.
Còn ví dụ ai chạy ngang qua chạy từ từ thôi, mình phải năn nỉ người ta chạy từ từ.
Hôm bữa cô đang ngồi đổ bánh xèo đó, cái nó chạy qua một cái nước nó tạt vô tới nhà luôn mà.
Tạt lên nền trên luôn, rồi cô phải đi lau.
Hiện tại khu vực này, cơ quan chức năng địa phương đã cử người túc trực 24 trên 24.
Để theo dõi hiện trạng và cảnh báo người dân không đi vào đoạn ngập sâu.
Tuy nhiên, điều người dân nơi đây vẫn mong muốn chính là chính quyền quan tâm làm lại bờ kè.
Xây dựng hệ thống thoát nước để nhằm ngăn ngừa chống triều cường.
Nhằm hưởng ứng tháng hành động quốc gia về người cao tuổi Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức thăm khám chữa bệnh miễn phí cho toàn bộ người cao tuổi trên địa bàn.
Đồng thời tầm soát tư vấn khám sức khỏe cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Đoàn viên thanh niên hậu nhiễm Covid-19.
Tại chương trình, 300 người cao tuổi, người có hoàn cảnh khó khăn và lực lượng tuyến đầu.
Chống dịch Covid-19 trên địa bàn quận 8 đã được các y.
Bác sĩ Viện Y Dược học Dân tộc Thành phố Hồ Chí Minh khám sức khỏe tổng quát miễn phí.
Từ đó, nếu phát hiện trường hợp mắc bệnh, các bác sĩ sẽ kiểm tra, tư vấn cho người bệnh.
Trường hợp cần chuyển tuyến sẽ chủ động giúp đỡ.
Liên hệ với các bệnh viện chuyên khoa tuyến trên để người bệnh yên tâm điều trị.
Vừa qua tôi cũng không biết cái chuyện gì bệnh hoạn trong cơ thể của mình.
Nhưng mà hôm nay nhân dịp là có cái tổ chức là đi khám sức khỏe định kỳ cho bảo vệ dân phố.
Thì hôm nay đến đây khám thì bác sĩ cũng khám thông báo cho mình là đo thì huyết áp hơi cao.
Những bệnh nhân mà có triệu chứng về cái hậu Covid thì mình sẽ tư vấn.
Mình tư vấn và nếu như mình sẽ cho thuốc và điều trị.
Thì mình điều trị về đông tây kết hợp.
Thì những người dân mà có bảo hiểm y tế thì mình sẽ hướng dẫn người ta tiếp tục theo cái tuyến ban đầu của mình.
Hoặc là sẽ phối hợp với điều trị y học cổ truyền.
Tại Viện Y Dược học Dân tộc Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là buổi khám tầm soát sức khỏe miễn phí cuối cùng cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 10 tháng tổ chức xuyên suốt tại nhiều quận, huyện.
Và được các đơn vị ký cam kết từ tháng 11 năm 2020.
Trong thời gian tới, ngành y tế thành phố sẽ tiếp tục triển khai khám sức khỏe.
Cho tất cả người cao tuổi, không phân biệt tạm trú hay thường trú vào năm hai nghìn.
Để phát hiện bệnh không lây nhiễm, sức khỏe tâm thần.
Từ đó đưa vào quản lý và chăm sóc điều trị.
Tính đến nay thì chúng tôi đã khám đạt chỉ tiêu là 5.000 người.
Với 5.000 người này không những là được đo điện tim, được siêu âm.
Thì còn được tư vấn tâm lý cũng như tầm khám sức khỏe.
Đây là một trong những hoạt động mang đến sự chăm lo về sức khỏe.
Đối với người dân thành phố và đối với những người dân có bệnh nền.
Ngày 2 tháng 11, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip quay lại cảnh.
Một chiếc tàu buýt sông chạy với tốc độ cao.
Chở các nhân viên tiếp cận một người phụ nữ đang chới với giữa sông Sài Gòn.
Đoạn gần cầu Sài Gòn.
Clip trên nhận được sự quan tâm chú ý của người xem.
Trong đó thì nhiều người bày tỏ sự thán phục hành động ý nghĩa của các nhân viên buýt sông.
Theo công ty trách nhiệm hữu hạn thường nhật Sài Gòn Waterbus.
Xác nhận nội dung video được đăng tải trên mạng xã hội là đúng.
Cụ thể khoảng 14 h 20 phút ngày 1 tháng 11, khi các nhân viên xe buýt sông đang làm việc.
Ở bến tàu thủy Bình An, phường An Khánh, thành phố Thủ Đức.
Thì bất ngờ phát hiện một phụ nữ nhảy cầu Sài Gòn.
Ngay lập tức, các nhân viên dùng một chiếc buýt sông chạy ra tiếp cận người phụ nữ.
Đã bị trôi gần giữa sông.
Sau đó, một người trên buýt sông lao xuống sông đưa người phụ nữ lên tàu.
Phía trên cầu Sài Gòn lúc này có hàng chục người dân đang theo dõi.
Trước hành động đẹp và kịp thời của các nhân viên buýt đường thủy.
Nhiều người bày tỏ sự thán phục trước hành động ý nghĩa trên.
Thưa quý vị, ngày hôm nay Quốc hội dành cả ngày thảo luận ở hội trường.
Về dự án luật đất đai sửa đổi.
Qua thảo luận, vấn đề liên quan đến việc xác định cụ thể trong luật.
Các phương pháp định giá đất cho từng loại đất để chính phủ có cơ sở hướng dẫn thực hiện.
Đã được nhiều đại biểu quan tâm và cho ý kiến.
Góp ý kiến vào dự thảo luật, nhiều đại biểu cho rằng.
Một trong những vướng mắc cần giải quyết trong thực tế.
Để đảm bảo công bằng trong công tác bồi thường khi thu hồi đất.
Là phương pháp định giá đất phù hợp nhằm đảm bảo quyền lợi của người có đất bị thu hồi.
Do đó cần quy định cụ thể phương pháp định giá đất phù hợp với từng loại đất trong luật. Đất ở.

Chúng ta phải lấy phương pháp gọi là phương pháp thu nhập kết hợp với phương pháp khấu trừ, trong đó phương pháp thu nhập là phương pháp chính.
Hay là đất chuyên dụng thì lấy phương pháp khấu trừ, có thể kết hợp với phương pháp thu nhập.
Thì tôi nghĩ là nếu xác định được trong luật những nguyên tắc đấy.
Thì Chính phủ có cơ sở để hướng dẫn.
Và thực tiễn thực hiện cái phương pháp xác định giá đất.
Thì đã xảy ra tình trạng cùng một khu đất.
Mỗi phương pháp xác định giá đất và mỗi đơn vị tư vấn khác nhau.
Sẽ cho ra kết quả khác nhau.
Và để tránh rủi ro về mặt pháp lý cho các cơ quan định giá, thẩm định giá đất và phê duyệt giá đất.
Tôi đề nghị ban soạn thảo cân nhắc nội dung tại khoản 5 điều 1.
Của dự án luật cần giao cho chính phủ quy định hướng dẫn chi tiết để thực hiện.
Liên quan đến vấn đề này, trong báo cáo giải trình tiếp thu.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh cho biết.
Dự thảo đã quy định rõ nội hàm các phương pháp định giá đất.
Bao gồm phương pháp so sánh, phương pháp thặng dư, phương pháp thu thập, phương pháp hệ số điều chỉnh.
Đồng thời dự thảo giao chính phủ quy định chi tiết trình tự thực hiện của các phương pháp định giá đất.
Về trường hợp điều kiện áp dụng các phương pháp định giá đất.
Dự thảo luật thiết kế hai phương án xin ý kiến của Quốc hội.
Phương án 1, giao chính phủ quy định trường hợp, điều kiện áp dụng từng phương pháp.
Phương án 2 quy định tại luật về trường hợp, điều kiện áp dụng từng phương pháp.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép mở rộng dịch vụ thu phí không dừng.
Tại các trạm thu phí cảng hàng không, sân bay.
Và trước mắt triển khai ngay tại các sân bay có lưu lượng lớn thường xuyên xảy ra ùn tắc.
Theo đánh giá của Bộ Giao thông Vận tải, lượng phương tiện ra vào các sân bay rất lớn.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 16.000 đến 20.000 lượt xe qua trạm thu phí sân bay quốc tế Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Cao hơn gấp 2 lần lượng phương tiện giao thông qua một trạm thu phí của đường bộ.
Trong khi đó, việc thu phí bằng thủ công thường xuyên gây ách tắc, bức xúc cho tài xế, hành khách.
Ảnh hưởng tới hình ảnh quốc gia khi các trạm thu phí sân bay là cửa ngõ đầu tiên đón khách quốc tế.
Việc mở rộng dịch vụ thu phí không dừng tại các trạm thu phí cảng hàng không, sân bay.
Giúp hiện đại hóa kết cấu hạ tầng hàng không phù hợp với xu thế phát triển.
Tạo thuận tiện cho người dân và doanh nghiệp, tiết kiệm chi phí, giảm un tắc, ô nhiễm môi trường.
Tăng tính công khai minh bạch, phù hợp với chủ trương của nhà nước về hạn chế sử dụng tiền mặt.
Một tin vui của ngành nông sản Việt Nam đó là giá gạo xuất khẩu của Việt Nam đã tăng vọt đạt mức cao nhất từ trước đến nay.
Và cao hơn hẳn giá gạo xuất khẩu của các quốc gia khác.
Cụ thể hiện nay.
Giá gạo xuất khẩu 5% tấm của Việt Nam ở mức là 653 đô la Mỹ một tấn, tăng 10 đô la Mỹ một tấn.
Giá gạo loại 25% tấm ở mức là 638 đô la Mỹ một tấn, đạt đỉnh cao nhất từ trước đến nay.
Trong khi đó, giá gạo xuất khẩu của Thái Lan, Pakistan tiếp tục xu hướng giảm.
Như vậy, sau điều chỉnh, hiện nay giá gạo 5% tấm của Việt Nam đang cao hơn gạo cùng loại của Thái Lan 92 đô la Mỹ một tấn.
Và cao hơn gạo Pakistan 90 usd một tấn.
Trong khi đó, giá gạo 25% tấm của Việt Nam cao hơn gạo Thái Lan tới 118 đô la Mỹ một tấn.
Và cao hơn gạo Pakistan tới 150 đô la Mỹ một tấn.
Thưa quý vị, chính sách giảm thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu được áp dụng từ ngày 1 tháng 4 năm 2000.
Và hiện nay, mức thuế này vẫn đang được giảm 50%, tương ứng là 2.000 đồng một lít trừ ethanol.
Và 1.000 đồng một lít dầu diesel.
Cho đến cuối năm nay. Việc này đã góp phần đảm bảo đời sống của người dân và thúc đẩy sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Trong bối cảnh kinh tế vẫn còn nhiều khó khăn và thách thức, Bộ Tài chính đang đề xuất tiếp tục kéo dài chính sách giảm thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng dầu đến hết năm 2024 và đề xuất này đã nhanh chóng nhận được sự ủng hộ của người dân và doanh nghiệp.
Hoạt động trong lĩnh vực vận tải, doanh nghiệp này đang rất mong chờ chính sách giảm 50% thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu.
Sẽ được tiếp tục thực hiện trong năm hai nghìn.
Trong những năm vừa qua, do tác động của đại dịch COVID-19, doanh nghiệp đã gặp phải rất nhiều khó khăn.
Chính sách giảm thuế sẽ giúp giảm trực tiếp chi phí, tạo thêm nguồn lực để doanh nghiệp tiếp tục phục hồi.

Sử dụng để đầu tư vào ứng dụng chứng khoán, sau đó lại thua lỗ và mất trắng.
Với 8 lỗi vi phạm, công ty Thành Bưởi đã bị xử phạt 91 triệu đồng, đồng thời áp dụng hình thức.
Xử phạt bổ sung tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh vận tải 3 tháng.
Vào chiều ngày hôm nay, Phó Chánh Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa ký quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Theo kết luận kiểm tra đã ban hành.
Trước đó vào ngày 30 tháng 10, thực hiện theo kết luận kiểm tra của Sở Giao thông Vận tải.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi, thanh tra sở đã tiến hành lập biên bản.
Vi phạm hành chính với 8 hành vi vi phạm gồm: thứ nhất, không thực hiện đúng quy trình.
Đảm bảo an toàn giao thông theo quy định.
Thứ hai, kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng kinh doanh vận tải khách du lịch.
Không thực hiện đúng về đón trả khách tại trụ sở chính, trụ sở chi nhánh, văn phòng đại diện.
Thứ ba, có bộ phận quản lý theo dõi các điều kiện về an toàn giao thông.
Thế nhưng bộ phận này không thực hiện đầy đủ các nhiệm vụ theo quy định.
Thứ tư, có lập nhưng không cập nhật đầy đủ chính xác lý lịch phương tiện theo quy định.
Thứ năm, có lập nhưng không cập nhật đầy đủ, chính xác lý lịch hành nghề của lái xe theo quy định.
Thứ sáu, sử dụng xe kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng, xe kinh doanh vận tải khách du lịch.
Có hợp đồng vận chuyển, hợp đồng lữ hành, danh sách hành khách.
Thế nhưng không đảm bảo theo yêu cầu quy định.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh An Giang cho biết trong lúc tuần tra kiểm soát.
Đơn vị vừa phát hiện bắt giữ một xe ô tô khách vận chuyển số lượng lớn pin.
Màn hình và điện thoại di động không có hóa đơn chứng tử.
Trước đó vào sáng ngày 2 tháng 11, trên tuyến quốc lộ 91 đoạn thuộc xã Mỹ Đức, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô khách do Võ.
Văn Dũng trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có vận chuyển 1.700 viên pin điện thoại.
3.670 màn hình điện thoại và 257 điện thoại các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Dũng đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh được nguồn gốc của số hàng hóa nói trên.
Trong khi đó tại Đồng Nai, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai.
Đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Bùi Văn Giàu, chú ở tỉnh Long An.
Về hành vi vận chuyển khoáng sản trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Đội cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện phương tiện ghe gỗ do Bùi Văn Dầu điều khiển.
Đang vận chuyển khoảng 12 mét khối cát trái phép tại km 8 trên tuyến sông Đồng Nai.
Thuộc địa bàn xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch.
Tại thời điểm kiểm tra, Dầu không xuất trình được các giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Các giấy tờ có liên quan đến phương tiện, giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng.
Cho nên tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về bến tạm giữ.
Và tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kim Thảo xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh có môi trường phù hợp.
Có nhiều cơ hội để xây dựng trung tâm tài chính của khu vực.
Đây là nhận định của các chuyên gia tham dự tọa đàm kinh nghiệm quốc tế về phát triển trung tâm tài chính quốc tế về định hướng đối với thành phố Hồ Chí Minh diễn ra tại London, nước Anh mới đây. Sự kiện do Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Bộ Ngoại giao Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Anh và tổ chức The City.
về định hướng đối với thành phố hồ chí minh diễn ra tại london nước anh mới đây
khi đưa hàng hóa sang các thị trường trọng điểm như là Nhật Bản, Mỹ và châu Âu. Đồng thời, tôi cũng tin rằng khoa học công nghệ sẽ là tiền đề đưa ra các giải pháp giúp từng bước Việt Nam thực hiện hóa cam kết Net Zero đến năm 2050.
Thực tế, theo thống kê của Bộ Khoa học và Công nghệ, các doanh nghiệp khởi nghiệp vốn linh hoạt thường đi đầu trong việc đưa ra giải pháp công nghệ mới, nhưng thiếu thị trường.
Còn các tập đoàn lớn đang nhận thấy các khoản đầu tư cho nghiên cứu phát triển nội bộ không hiệu quả như kỳ vọng.
Do đó, Ngày hội Tech Traverse được tổ chức theo mô hình hoạt động của một trung tâm đổi mới sáng tạo mở mà trong thực tế, nơi người tham gia có thể tiếp cận thông qua ba concept mở là kết nối, chia sẻ và tranh luận.
Thể hiện qua việc thiết kế các cuộc thảo luận, fireside chat, nơi các nhà chuyên môn hàng đầu trong lĩnh vực thể hiện quan điểm đa chiều thông qua các kinh nghiệm và góc nhìn độc đáo.
Chúng tôi rất mong muốn đây là một cơ hội để chúng ta cập nhật xu hướng quốc tế về chuyển đổi xanh.
Chuyển đổi số và cơ hội và thách thức cho các bạn trẻ khởi nghiệp, nơi có thể tìm gặp được nhu cầu, thách thức và sự hỗ trợ đồng hành của các tập đoàn lớn.
Có thể những chủ đề mà chúng ta bàn trong ngày hôm nay ở đâu đó các diễn đàn đã thảo luận, nhưng dưới lăng kính của đổi mới sáng tạo mở.
Sự gắn kết giữa các tập đoàn lớn cùng với thế hệ trẻ, với các bạn trẻ khởi nghiệp sáng tạo.
Thì có những điểm gì mới đặt ra từ biến đổi khí hậu, từ cam kết của chính phủ về giảm thải carbon, về blockchain, ứng dụng AI trong các lĩnh vực cả sản xuất và dịch vụ.
Báo cáo đổi mới sáng tạo mở năm 2023 do Sopra Steria tại Pháp phát hành cho biết.
Sau khi khảo sát 1.648 công ty khởi nghiệp và doanh nghiệp tại 10 nước châu Âu.
Thì kết quả cho thấy 72% doanh nghiệp đang hợp tác triển khai dự án.
Đổi mới sáng tạo mở với doanh nghiệp khởi nghiệp. 67% đánh giá hoạt động hợp tác là nhiệm vụ quan trọng đối với chiến lược phát triển của tổ chức.
Còn theo báo cáo đổi mới sáng tạo và đầu tư công nghệ Việt Nam năm 2023 do Doventure công bố chỉ ra.
Nguồn vốn đầu tư cho kinh doanh đổi mới sáng tạo đến từ các tập đoàn kinh tế lớn còn hạn chế.
Do đó, tại Việt Nam, các tập đoàn lớn có thể đóng vai trò tích cực hơn trong việc hỗ trợ các công ty khởi nghiệp thông qua đầu tư tài chính hoặc các hình thức khác.
Sau hơn một tháng sau khởi công, dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành đã dần hình thành diện mạo mới.
Nhất là tại gói thầu ngày 5 tháng 10 với nhiều hạng mục quan trọng. Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã kiểm tra tại công trường dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Trong giai đoạn 1 này, hai gói thầu 5.10 và 4.6 là phần thi công xây dựng, lắp đặt thiết bị công trình nhà ga hành khách.
Và thi công xây dựng, lắp đặt thiết bị công trình đường cất hạ cánh, đường lăn, sân đổ máy bay.
Trong đó, công trình nhà ga hành khách được xem là trái tim của sân bay Long Thành và của toàn dự án.
Đây cũng là gói thầu có giá trị lớn với tính chất kỹ thuật phức tạp nhất hiện nay.
Từ công tác giải phóng mặt bằng nhanh chóng và sang lấp được hoàn tất, nên tiến độ thi công tại đây được triển khai thuận lợi.
Đây cũng là chia sẻ của nhà thầu thi công phần chuẩn bị cho hạng mục nhà ga trung tâm.
Ở cả hai hạng mục quan trọng nhất này, sau khi hoàn tất chuẩn bị vật liệu và bản vẽ.
Thì giữa tháng 11 tới là thời điểm bước vào mùa khô.
Sẽ bắt đầu tăng tốc, đánh giá cao nỗ lực của ban quản lý dự án cũng như các nhà thầu, giám sát.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai để tiến độ thi công đến thời điểm này đảm bảo như cam kết trong các gói thầu.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đặt ra vấn đề cho giai đoạn mới của dự án này.

Phó Thủ tướng yêu cầu đến cuối tháng 10 này phải hoàn tất bộ kế hoạch chung của cả dự án và phải hết sức lưu tâm đến quản lý vận hành tổng thể.
Đây đồng thời cũng là cơ sở để kịp thời xử lý.
Nhà thầu, giám sát thi công không đủ năng lực, làm ảnh hưởng đến tiến độ thi công.

các nhà thầu giám sát thi công không đủ năng lực làm ảnh hưởng đến tiến độ thi công